Thưa quý vị, nạp tiền thật chơi bằng tiền ảo rồi lại rút ra bằng tiền thật.
Tiền thật chính là ma lực thu hút số lượng lớn người chơi bài bạc trong trang web đánh bạc.
Được phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân thâm nhập trong nhiều ngày qua.
Mời quý vị và các bạn cùng mục sở thị để thấy một thế giới ngầm của những con nghiện cờ bạc.
Vẫn đang tồn tại trên không gian mạng với các cuộc chơi có dòng tiền giao dịch khiến chúng ta không khỏi bất ngờ. Vài chục triệu, vài trăm triệu, đến cả tỷ đồng là những lần xuống tiền.

Internet. Để tạo ra một tài khoản chơi game trên trang web này là vô cùng dễ dàng và quý vị cũng sẽ bất ngờ hơn nữa khi việc rút tiền và nạp tiền vào game này lại còn dễ dàng hơn. Chúng ta cũng nên nhớ rằng những con số đang nhảy nhót trên màn hình đây thì đều có thể quy đổi ra thành tiền Việt Nam thật. Được quảng cáo là trang cờ bạc lớn nhất Việt Nam, người chơi sử dụng đồng tiền Việt Nam với quy đổi 1:1.
Cách rút nạp tiền được hướng dẫn rõ ràng trên web game này.
Toàn bộ quy trình nạp rút tiền chỉ diễn ra trong vòng vài phút với các hình thức nạp tiền. Vuốt chậm rãi xuống tiền.
Như Internet Banking, ví điện tử và nạp qua thẻ điện thoại với hầu hết các nhà mạng lớn.
Để thuận tiện cho những con bạc, trang game này còn có bộ phận hỗ trợ giúp người chơi có thể nạp hoặc rút tiền thuận lợi hơn.
Có dấu hiệu phạm tội đánh bạc quy định tại điều 321 Bộ luật Hình sự.
Còn đối tượng tổ chức thì phạm vào tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc quy định tại điều 322 Bộ luật Hình sự.
Và sẽ chịu các hình thức xử lý, chế tài hình sự rất là nghiêm khắc.
Cơ quan chức năng sẽ đều xem xét trách nhiệm của các đơn vị chức năng để cấu kết hoặc là cấu tạo thành một cái đường dây.
Nhằm cho cái việc đánh bạc nó thuận lợi từ đầu đến cuối.
Tức là nó sẽ tạo thành một trong các mắt xích.
Nhưng ngược lại ở đây thì chúng ta phải xem xét xem là họ là những đơn vị trung gian.
Ví dụ như là ngân hàng hoặc là các đơn vị thanh toán thì họ có biết được rằng là các giao dịch này là giao dịch đánh bạc hay không.
Với số lượng người chơi hiển thị trên web lên đến hàng chục ngàn người.
Dòng tiền khổng lồ vẫn ngày đêm chảy qua web game bài bạc này.
Trong quá trình thâm nhập tìm hiểu, phóng viên cũng phát hiện không chỉ richvip.us.
Mà còn rất nhiều website đánh bạc online khác đang tồn tại.
Phóng viên cũng đã chứng kiến nhiều hệ lụy xã hội.
Mà bài bạc online đã gây ra.
Ngoài ra, câu hỏi về khoản lợi nhuận khổng lồ từ game sẽ về túi ai cũng đang được chúng tôi tiếp tục tìm hiểu.
Vâng, đánh bạc qua mạng internet như một con bạch tuộc khổng lồ vươn vòi.
Gây nhiều hệ lụy xấu cho xã hội.
Lực lượng công an dù đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây đánh bạc quy mô lớn với giao dịch cả nghìn tỷ đồng.
Thế nhưng cứ chặt được chỗ này thì vòi bạch tuộc lại mọc ra chỗ khác với nhiều thủ đoạn ngày càng một tinh vi hơn.
Vậy đâu là nguyên nhân sâu xa gây ra tình trạng này?
Mời quý vị đón xem trong các phóng sự tiếp theo trên bản tin 113 online.